Chúng ta có thể thấy, từ năm 2005, sự gia tăng các mối quan tâm về an ninh năng lượng và nhận thức về biến đổi khí hậu đã kéo theo sự tăng giá năng lượng ở Vương quốc Anh.
Chính phủ nước này ủng hộ mạnh mẽ các dự án năng lượng tái tạo, đặc biệt là gió và thủy triều, và đưa ra chính sách năng lượng tái tạo vào sách trắng về năng lượng tại Hội nghị Thách thức năng lượng năm hai nghìn.
Vương quốc Anh hiện đang là một trong những quốc gia dẫn đầu thế giới về năng lượng gió ngoài khơi.
cách đây khoảng tám năm chúng tôi sử dụng khá nhiều lượng năng lượng
Khá nhiều lượng than đá cho nguồn năng lượng, nhưng giờ đây chúng tôi không còn sử dụng nhiều than đá nữa.
Chúng tôi đang tích cực phát triển năng lượng carbon thấp và phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Điều đáng ghi nhớ ở đây là sự chuyển biến để phát triển nguồn năng lượng tái tạo sẽ không mất quá nhiều thời gian.
Các kinh nghiệm của Vương quốc Anh đã chỉ ra rằng chúng ta hoàn toàn có cơ hội để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Và hỗ trợ việc chuyển hướng sang nền kinh tế xanh hơn, giảm thiểu carbon.
Việt Nam trong những năm gần đây nổi lên là một nhà sản xuất năng lượng quan trọng ở Đông Nam Á.
Và các bạn có thể đạt được những mục tiêu cao trong phát triển năng lượng tái tạo.
Nếu như năm 2012, than đá chiếm tới hơn 40% nguồn năng lượng của nước Anh, thì đến nay con số này chỉ còn khoảng 6%.
Điều đó được chứng minh ở số giờ điện tạo ra từ năng lượng sạch đã đạt 200 giờ vào năm.
năm hai nghìn mười hai năng lượng sạch đã đạt hai mười sáu và khoảng sáu trăm mười ba giờ trong năm hai nghìn mười bảy
Về công suất, năm 2018, công suất điện gió ngoài khơi đã được lắp đặt đạt 2 gigawatt và hướng tới mục tiêu 30 gigawatt vào năm hai nghìn.
Trong chiến lược công nghiệp hiện đại, nước Anh đang đặt mục tiêu sẽ có khoảng 70% sản lượng điện của Anh được dự báo sẽ được tạo ra từ các nguồn năng lượng sạch vào năm 2030. Nguồn năng lượng sạch là một phần của hệ thống năng lượng tái tạo. Well, I see from what I hear so far, is Vietnam is quite advanced in the renewable energy planning. Đây là một dạng năng lượng mà trong quá trình sinh công bản thân nó không tạo ra những chất thải độc hại gây ảnh hưởng cho môi trường xung quanh. I think it's one of the top countries in ASEAN. Nhờ những đặc tính đó mà hiện nay. And I was

Nhằm thực hiện mục tiêu này, chính phủ đã đưa ra nhiều chính sách ưu đãi đối với các nhà đầu tư phát triển năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, các chính sách ưu đãi hiện hành chưa đầy đủ và đồng bộ để hình thành nên các điều kiện phù hợp cho việc lập kế hoạch và triển khai các dự án năng lượng tái tạo cũng như thương mại hóa các sản phẩm của năng lượng tái tạo tại Việt Nam hiện nay.
Vì vậy, việc học hỏi những kinh nghiệm về phát triển năng lượng tái tạo của Vương quốc Anh là rất cần thiết để chúng ta có các chính sách phát huy hết tiềm năng năng lượng tái tạo và hoàn thành mục tiêu đề ra.
Trong thời gian tới thì chủ trương của chính phủ chúng ta là phải đẩy nhanh khai thác một cách hiệu quả các cái nguồn năng lượng sơ cấp mà chúng ta có, mà đặc biệt là cái tiềm năng về năng lượng tái tạo, mà cụ thể đây là điện gió và điện mặt trời.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải phát triển ở mức độ hợp lý các cái dạng năng lượng truyền thống để làm sao chúng ta đảm bảo được an ninh cung ứng năng lượng cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong khi vẫn đảm bảo cái môi trường, trong khi vẫn cùng với cộng đồng thế giới để mà hạn chế tối đa những cái tác động tới.
Làm ảnh hưởng tới cái môi trường của toàn cầu. Bàn về việc chia sẻ các kinh nghiệm trong phát triển năng lượng tái tạo tại Việt Nam, đặc biệt với kinh nghiệm của Vương quốc Anh.
Đầu tháng 3 vừa qua, Hội thảo quốc tế phát triển năng lượng tái tạo hướng tới giảm thiểu carbon tại Việt Nam do Đại sứ quán Vương quốc Anh phối hợp với Hiệp hội Năng lượng Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Công ty của Anh trong lĩnh vực năng lượng tái tạo và tài chính xanh đã tham gia hội thảo để chia sẻ với các đối tác Việt Nam cách tiếp cận chính sách và phát triển các khung pháp lý.
Cũng như chia sẻ chuyên môn hàng đầu thế giới về năng lượng hướng tới giảm thiểu carbon, từ nghiên cứu và đổi mới đến giảm chi phí và công nghệ.
Các chính sách về phát triển năng lượng tái tạo của Vương quốc Anh là kinh nghiệm quý giá cho các quốc gia trên thế giới, nhất là đối với các nước có tốc độ công nghiệp hóa nhanh, nhu cầu năng lượng lớn như Việt Nam.
Việt Nam có những lợi thế rất lớn để phát triển năng lượng tái tạo.
Đầu tiên là các bạn có một nguồn thiên nhiên vô cùng phong phú đa dạng.
Ở khu vực trung tâm và miền Nam, Việt Nam cũng là quốc gia có sự phát triển mạnh mẽ trong năng lượng gió và mặt trời, với những tiềm năng to lớn để phát triển năng lượng gió.
Trong những năm gần đây, nhu cầu cho việc phát triển nguồn năng lượng tái tạo ở Việt Nam ngày càng tăng và chính phủ Việt Nam đang có những sáng kiến để thúc đẩy sản xuất năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, các bạn cũng phải chú trọng tới việc phát triển nền kinh tế xanh và giảm thiểu carbon.
Với kinh nghiệm của mình, các chuyên gia, doanh nghiệp của Vương quốc Anh thấy rằng trong tương lai, Việt Nam cần học tập chính sách trợ cấp sản xuất năng lượng tái tạo của nước Anh.
Tức là các mức trợ cấp sẽ dựa vào lượng sản xuất thay vì trợ giá.
Chính phủ sẽ trợ cấp cho mỗi kWh năng lượng tái tạo sản xuất được.
Trong giai đoạn hiện nay, do vốn đầu tư lớn, các nhà sản xuất năng lượng tái tạo tại Việt Nam cần được hỗ trợ giá để thời gian hoàn vốn nhanh.
Giảm lỗ ở những năm đầu dự án đi vào hoạt động.
Nhưng khi năng lượng tái tạo đã phát triển giống như tại Anh, tương ứng với mục tiêu tỷ lệ đóng góp của sản lượng năng lượng tái tạo trên tổng sản lượng năng lượng quốc gia ngày càng cao.
Chính phủ cần tác động nhiều hơn vào mức sản lượng, định hướng cho các nhà sản xuất xây dựng các nhà máy có công suất lớn.
Việt Nam cũng cần có các quỹ tài trợ vốn cho các dự án năng lượng tái tạo.
Cùng với đó, Việt Nam cũng cần phải đa dạng hóa sự hợp tác với các quỹ phát triển năng lượng tái tạo trên thế giới.
Để tranh thủ nguồn vốn và xây dựng chuỗi công nghệ phù hợp với từng loại năng lượng tái tạo và từng giai đoạn hoàn thiện của công nghệ.
Định hướng cho các công cụ chính sách từng thời kỳ tác động đúng mục tiêu, mục đích và hiệu quả.
Thông qua quá trình chuyển giao công nghệ, xây dựng cho mình đội ngũ nhân lực trong nước có đủ khả năng tiếp nhận và triển khai công nghệ.
Chuẩn bị cho sự phát triển năng lượng tái tạo lâu dài và bền vững.